Ngày 25 tháng 5 tại thành phố Hội An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ubnd tỉnh Quảng Nam phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Đại sứ phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tổ chức hội thảo.
Nghiên cứu về quá trình xói lở bờ biển Hội An và đề xuất các giải pháp bảo vệ bờ biển một cách bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe nhóm nghiên cứu trình bày nghiên cứu về quá trình xói lở bờ biển Hội An.
Và đề xuất các giải pháp bảo vệ bờ biển một cách bền vững.
Theo đó, nhóm nghiên cứu đề xuất một số giải pháp như cấm tất cả các hình thức khai thác cát ven sông Thu Bồn.
Quanh sông Cửa Đại và khu vực ven biển Hội An.
Do các chất gây ô nhiễm trong trầm tích mắc kẹt trong các hồ chứa thượng lưu.
Không nên xả trầm tích từ các hồ chứa này vào hạ lưu.
Nuôi bãi kết hợp đê ngầm trên chiều dài khoảng 6.500 mét dọc bờ biển.
Mặt khác, để tăng lưu lượng trầm tích từ cửa sông Thu Bồn lên đến bờ biển phía Bắc.
Cần nạo vét luồng có chiều rộng khoảng 200 m và chiều sâu 8 m dọc theo bờ trái của cửa sông Cửa Đại.
Tại hội thảo, các nhà khoa học cũng đã đề xuất một số giải pháp liên quan đến việc cứu bờ biển Cửa Đại.
Như triển khai các biện pháp như sử dụng hệ thống kè mỏ hàn, sử dụng tường chắn sóng.
Tăng khối lượng bùn cát của sông thông qua việc đề ra các quy định để quản lý lưu lượng nước.
Và thao tác xả bùn cát bằng sức nước từ các hồ chứa thượng nguồn.
hội thảo diễn ra đến ngày hai mươi sáu tháng năm năm hai nghìn mười bảy